5 triệu đồng là mức phạt vi phạm hành chính dành cho ông Phùng Thanh Tú.
Trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi tàng trữ đồ chơi nguy hiểm.
Trước đó, lực lượng phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Biên Hòa cùng với công an phường Long Bình Tân tiến hành kiểm tra.
Một quán cà phê ở khu phố Long Điềm, phường Long Bình Tân.
Thì phát hiện Tú nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra xe máy của Tú phát hiện bên trong có một khẩu súng dạng rulo màu đen và 8 viên đạn.
Kết luận giám định là đồ chơi nguy hiểm, không phải vũ khí quân dụng.
Làm việc với công an, Tú khai nhận mua với giá 4 triệu đồng trên mạng xã hội.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi các đơn vị thuộc và trực thuộc các chương trình dự án trực thuộc bộ.
Về việc chấn chỉnh, tăng cường năng lực và hiệu quả công tác đấu thầu, lựa chọn nhà thầu.
Bộ Y tế yêu cầu thủ trưởng, người đứng đầu các đơn vị thuộc và trực thuộc Bộ Y tế.
Tiếp tục triển khai đầy đủ, đồng bộ các giải pháp về lựa chọn nhà thầu.
Các đơn vị khi nhận hàng hóa nhập khẩu là trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm.
Kit xét nghiệm từ nhà thầu phải đảm bảo đúng danh mục, chủng loại, xuất xứ, hãng sản xuất.
Năm sản xuất, model, series và có kèm theo tài liệu hợp pháp.
Theo các quy định của pháp luật hiện hành về đấu thầu, hồ sơ mời thầu.
Và theo hợp đồng được ký kết giữa các bên để chứng minh tính hợp lệ của hàng hóa nhập khẩu.
Bộ Y tế yêu cầu rà soát, chấn chỉnh công tác lập hồ sơ mời thầu.
Bảo đảm tính công khai, minh bạch, tránh tình trạng đưa ra các yêu cầu.
Các tiêu chí mang tính chất chủ quan, không đảm bảo tính cạnh tranh.
Dẫn đến hạn chế sự tham gia của nhà thầu hoặc tạo lợi thế cho một hoặc một số nhà thầu.
Đã gây ra sự cạnh tranh không bình đẳng, vi phạm quy định.
Ngày 17 tháng 9, tại Công an tỉnh Thái Nguyên, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch kiểm tra.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật trong lĩnh vực đầu tư xây dựng, tài nguyên môi trường.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Nơi tập trung đông người, trung cư, trung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Có mật độ người đông trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Nội dung kiểm tra tập trung vào việc thực hiện trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy, việc thành lập, kiện toàn, duy trì đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Phân công trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các quy định về thẩm duyệt, nghiệm thu phòng cháy chữa cháy, khoảng cách an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Giải pháp cứu người, cứu tài sản, chống cháy lan và các điều kiện thoát nạn.
Thực tập phương án chữa cháy, nguồn nước chữa cháy, thông tin liên lạc tại cơ sở.
Các điều kiện trang thiết bị, dụng cụ phục vụ công tác cứu nạn cứu hộ.
Cùng với đó, các đoàn còn kiểm tra việc quản lý sử dụng đất đai, môi trường.
Cấp phép đầu tư xây dựng, nghiệm thu công trình, việc thực hiện khắc phục tồn tại.
Vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy kiến nghị.
Theo kế hoạch, các đoàn sẽ thực hiện kiểm tra từ ngày 18 đến ngày 30 tháng 9 tới.
Sẽ xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Thu hồi giấy phép đối với cơ sở không thực hiện đảm bảo các quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, những ngày qua, hình ảnh vụ cháy chung cư mini tại phố Khương Hạ.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội và hoàn cảnh các gia đình nạn nhân đang được điều trị.
Tại bệnh viện được chia sẻ tràn ngập trên các nền tảng mạng xã hội.
Điều này đã khiến dư luận xót xa và đầy thương cảm.
Lợi dụng lòng tốt của người dân thì đã xuất hiện những trang Facebook giả mạo.
Kêu gọi ủng hộ, thậm chí là trục lợi, gây bức xúc trong dư luận.
Những trang mạng xã hội tự phát kêu gọi từ thiện cho các nạn nhân vụ cháy ngày 12 tháng 9 vừa qua.
Còn đây là tài khoản Facebook tự nhận là giáo viên, biết hoàn cảnh của gia đình nạn nhân.
Nên đã kêu gọi giúp đỡ, ủng hộ.
Tuy nhiên, khi được chính người nhà nạn nhân hỏi thì tài khoản này lại không biết thông tin gì.
Về nạn nhân.
Lợi dụng lòng tốt của người dân, nhiều tài khoản Facebook đã có hiện tượng trục lợi.
Khi kêu gọi từ thiện sau vụ việc. Trên mạng xã hội hiện nay nó có rất nhiều những cái tài khoản mà họ lợi dụng cái việc mà.
Ủng hộ cho người nghèo hay là những cái vụ tai nạn bất ngờ như thế này, và chúng tôi sẽ chọn cái phương thức là đến tận nơi. Thứ nhất là vừa có thể tiếp cận với hiện trường để thắp hương cho nạn nhân, và đồng thời là có các cơ quan nhà nước đứng ra bảo đảm cái việc chúng tôi chuyển khoản và sẽ đến được tay người gặp nạn. Không chỉ là vài trăm ngàn đồng hay vài triệu đồng.
Có những tài khoản Facebook cá nhân đã kêu gọi ủng hộ lên tới vài tỷ đồng sau vụ việc.
Mặc dù mỗi sự chia sẻ, động viên trong thời điểm này đều là đáng quý.
Tuy nhiên, với những lùm xùm của những đợt từ thiện trong những năm trước đây.
Khiến cho mỗi cá nhân cần cảnh giác khi muốn quyên góp cho nạn nhân.
Thứ nhất là mình tiện mình qua thắp hương.
Thì xong đó thì cũng có thông tin mọi người.
Có nói là ra tại Ủy ban nhân dân phường để ra có.
Gọi là người đang nghiệp vụ ở đây ạ.
Cái này thì là do là cái nhu cầu của mỗi người.
Thì những người nào có tấm lòng hướng thiện.
Thì mình có thể là mình xin cái số tài khoản của Ủy ban dân phường.
Mặt trận Tổ quốc phường để mình có thể là mình chuyển khoản theo đúng.
Theo Nghị định 93/2021 NDCP.
Việc cá nhân đóng góp vận động từ thiện đều không bị cấm.
Nhưng cần tuân thủ đúng quy định và làm có trình tự đúng luật.
Người đứng ra vận động tiếp nhận.
Phân phối nguồn đóng góp tự nguyện.
Phải có trách nhiệm thông báo.
Trên các phương tiện truyền thông.
Thời gian cam kết.
Đặc biệt là phải có tài khoản riêng tại ngân hàng thương mại.
Để tiếp nhận, quản lý tiền quyên góp.
Rất nhiều người có điều kiện kinh tế.
Muốn đi làm từ thiện.
Và đấy là cái truyền thống của dân tộc ta là lá lành đùm lá rách.
Thế nhưng mà vấn đề là hiện tại là.
Chúng ta là có rất nhiều các cơ quan.
Mà nếu như mà ai mà muốn có cái tấm lòng.
Mà chia sẻ cho người khác.
Thì nên đến các cơ quan của nhà nước.
Ví dụ như hội Chữ thập đỏ.
Nếu chúng ta làm được trực tiếp thì chúng ta nên làm.
Còn nếu chúng ta mà không làm tiếp thì chúng ta.
Nên chuyển vào các cái tổ chức.
Những cái đơn vị mà có uy tín.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã công bố 3 tài khoản tiếp nhận ủng hộ các nạn nhân.
Vụ cháy trung cư mini tại phố Khương Hạ.
Người dân có thể yên tâm quyên góp ủng hộ các nạn nhân.
vào những số tài khoản này.
Mọi sự ủng hộ của cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm và phương án hỗ trợ sẽ được thông tin.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng đảm bảo công bằng.
Công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 18 tháng 9.
Đồng loạt tại nhiều cơ quan công sở, trường học.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tất cả cán bộ công chức viên chức và học sinh.
Đã dành một phút mặc niệm các nạn nhân tử vong.
Trong vụ cháy trung cư mini ở phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà.
Tưởng nhớ đến các nạn nhân đã tử vong. Một phút mặc niệm bắt đầu. Học sinh sẽ cùng.
Buổi sáng chào cờ thứ hai đầu tuần của trường tiểu học Thịnh Liệt.
Ngày hôm nay khác với thường ngày khi toàn trường.
Đã dành những giây phút ý nghĩa để cùng tưởng nhớ.
Những nạn nhân tử vong trong vụ cháy trung cư mini.
Tại Thanh Xuân vừa qua.
Trong vụ cháy đó đã có không ít nạn nhân là học sinh.
Giờ chào cờ hôm nay.
Đặc biệt nhất là một phút tưởng niệm các nạn nhân trong vụ cháy.
Khiến con rất xúc động, con rất buồn và thương các nạn nhân.
Chúng con vừa tham gia hoạt động ủng hộ.
Và chia sẻ với các nạn nhân.
Nhưng con vẫn còn muốn làm thêm nhiều việc nữa.
Để có thể làm vơi đi một chút nỗi đau của các gia đình bị nạn.
Ngay trong sáng ngày hôm nay.
Thì cùng với các cơ quan đơn vị trên thành phố, trường Tiểu học Thịnh Liệt.
Chúng tôi cũng đã tổ chức một số các hoạt động.
Tập thể cán bộ, giáo viên, nhân viên và các em học sinh của trường.
Đã dành một phút mặc niệm đối với cả các nạn nhân tử vong trong vụ cháy.
Chúng tôi cũng đã huy động cán bộ, giáo viên, nhân viên và các em học sinh của trường.
Quyên góp ủng hộ các nạn nhân và gia đình các nạn nhân.
Để giúp họ sớm vượt qua sự mất mát cũng như là về vật chất và tinh thần.
Nhiều trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã tiến hành tuyên truyền.
Hướng dẫn các em học sinh về kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Sáng nay chú đã hướng dẫn cho chúng con những kỹ năng là.
Xịt bình cứu hỏa, tránh khỏi khí độc và thoát hiểm.
Những kỹ năng đấy rất bổ ích và cần thiết cho chúng con.
Để khi nào chẳng may gặp rủi ro thì chúng con có thể ứng phó với những tai nạn đó.
Sáng nay thì trường tiểu học Tân Mai chúng tôi đã triển khai cho các con.
Được nghe và hướng dẫn của một đồng chí công an bên cục phòng cháy chữa cháy của quận.
Và các con cũng đã rất chăm chú, đồng thời lắng nghe những cái sự truyền đạt.
Của cán bộ chiến sĩ công an phòng cháy chữa cháy.
Cùng với các trường học, nhiều cơ quan công sở trên địa bàn Hà Nội sáng nay.
Cũng đã dành một phút mặc niệm cho các nạn nhân tử vong trong vụ cháy.
Sau hoạt động mặc niệm, nhiều đơn vị đã tiến hành ủng hộ, quyên góp.
Với mong muốn giúp gia đình các nạn nhân vơi bớt khó khăn.
Đồng thời thể hiện nét đẹp văn hóa tinh thần tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam.
Vâng thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội vẫn đang điều tra làm rõ vụ cháy trung cư mini.
Số 37 ngách 29 trên 70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
thành phố Hà Nội, làm 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Và hiện công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyên Cam Minh.
44 tuổi trú tại.
Phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là chủ trung cư này để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị can Nghiêm Quang Minh cũng là chủ đầu tư của hàng loạt trung cư mini khác khắp Hà Nội.
Cụ thể, ngoài trung cư bị cháy, bị can Nghiêm Quang Minh còn là chủ đầu tư.
Hoặc chung tên cùng người khác đầu tư xây dựng hàng loạt trung cư mini trên địa bàn các quận.
Như Thanh Xuân, Đống Đa, Tây Hồ.
Tại quận Thanh Xuân có khoảng 6 công trình nằm trên địa bàn các phường Khương Đình, Nhân Chính, Khương Mai.
Được ubnd quận Thanh Xuân cấp giấy phép xây dựng riêng cho Nghiêm Quang Minh.
Hoặc cấp chung tên ông Minh và người khác.
Tại quận Tây Hồ có một trung cư mini của Nghiêm Quang Minh cũng xây vượt tầng so với giấy phép được cấp.
Tại quận Đống Đa năm 2017, quận này cấp giấy phép xây dựng tại địa chỉ số 58B cộng 58C, ngõ 117 Thái Hà.
Đứng tên ông Nghiêm Quang Minh và một người khác.
Công trình này được cấp giấy phép xây dựng 6 tầng, một tum.
Tỷ lệ xây dựng 70% trên diện tích đất là 210 m hai.
Tuy nhiên, trên thực tế tòa nhà này xây dựng trên 100% diện tích đất với 8 tầng nổi.
Chưa bao gồm một tầng hầm, một tầng tum.
Công trình được chia thành gần 50 phòng để bán hoặc cho thuê.
Đặc điểm chung của các trung cư mini của Nghiêm Quang Minh là hầu hết đều vi phạm trật tự xây dựng.
Chuyển sang những tin tức khác.
tại an giang tòa án nguyễn văn văn
Dân tỉnh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Huỳnh Văn Đông.
Trú tại xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới về tội giết người.
Và Trương Thành Huy, chú tại thị trấn Hội An, huyện Chợ Mới về tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, Đông có tình cảm với Huỳnh Thị Tuyết Nhung chú cùng địa phương.
Khoảng 13 h ngày 5 tháng 3 năm 2023, Đông điện thoại cho Nhung đến để nhà Nhung chơi.
Nhưng Nhung không đồng ý. Tức giận, Đông đến gặp Huy nhờ lấy xe mô tô.
Chở đi có việc. Trên đường đi thì Đông kêu Huy dừng xe trước quán bán dừa của người dân.
Đông xuống lấy cây dao chặt dừa đến tìm Nhung. Tới nơi khi Nhung đang vừa mở cửa.
Đông cầm dao chém ba nhát vào đầu và tay Nhung rồi lên xe Huy chở đi trốn.
Còn Nhung được gia đình đưa đến bệnh viện cấp cứu điều trị với tỷ lệ thương tật là 38.
Cùng ngày thì Đông đến công an xã An Thạnh Trung đầu thú, sau đó thì Đông và Huy bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Đông 14 năm tù về tội giết người.
Trương Thành Huy 1 năm tù về tội che giấu tội phạm.
Vận chuyển một bánh heroin mang đi tiêu thụ, Lang Ngọc Thiết, chú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình bắt quả tang.
Thiết bị phát hiện tại khu vực xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Phụ vào 7 h 30 phút ngày 13 tháng 9.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng La Ngọc Thiết đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Mở rộng điều tra đường dây vận chuyển ma túy liên tỉnh, lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Nguyễn Văn Thức cùng chú tại huyện Văn Bản, tỉnh Lào Cai để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An đã kiểm tra phát hiện 3 cơ sở kinh doanh số lượng lớn bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và đồ chơi nguy hiểm bán dịp Tết Trung thu sắp tới.
Ba cơ sở kinh doanh bị kiểm tra gồm cơ sở kinh doanh Lê Thị Nguyệt số 108 đường Lý Tự Trọng.
Cơ sở kinh doanh Mai Tuấn số 18 ngõ 34 đường Đề Thám và cơ sở kinh doanh Nguyễn Thị Thúy số 10 đường Đặng Minh Bích.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 23.500 sản phẩm bánh kẹo phục vụ Tết Trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và hơn 200 sản phẩm đồ chơi nguy hiểm mang tính bạo lực gồm đao, kiếm, kích các loại.
Đặc biệt tại cơ sở kinh doanh Nguyễn Thị Thúy, lực lượng công an còn phát hiện nhiều loại bánh kẹo thường bày bán.
Tại các cổng trường có kiểu dáng bắt mắt nhưng đã bị mốc, biến chất, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tỉnh Nghệ An đã thu giữ số bánh kẹo.
Và đồ chơi nguy hiểm nói trên để phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành tiêu hủy theo quy định.